Một phát hiện mới có thể giúp đưa ra các biện pháp mới triệt để nhằm đối phó với virus SARS-CoV-2 gây ra đại dịch COVID-19.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra một số tế bào bị nhiễm virus SARS-CoV-2 dường như phát nổ.
Điều này có thể giúp họ đưa ra các phương pháp điều trị mới triệt để nhằm giải quyết đại dịch COVID-19.
Phản ứng được cho là xảy ra ở khoảng 8 trên 10 bệnh nhân nhập viện do COVID-19.
Cho thấy cách mà virus SARS-CoV-2 gây tổn thương nghiêm trọng cho phổi và các cơ quan khác.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng khi hệ thống miễn dịch cố gắng loại bỏ virus SARS-CoV-2.
Một số phần tử nguy hiểm có thể được giải phóng vào máu, gây ra viêm ở các bộ phận dễ bị tổn thương của cơ thể.
Một hiện tượng tương tự được gọi là bão cytokine.
Trong đó, hệ thống miễn dịch giải phóng quá nhiều protein chống nhiễm trùng gọi là cytokine.
Sau đó tấn công mô khỏe mạnh, từ lâu được biết đến là gây ra tổn hại nghiêm trọng đối với bệnh nhân COVID-19.
Thường dẫn đến suy đa cơ quan.
Tuy nhiên, việc phát hiện tế bào nhiễm virus SARS-CoV-2 có thể phát nổ đã mở ra khả năng điều trị mới.
Nhằm ngăn chặn quá trình nhiễm bệnh thay vì nhắm vào virus SARS-CoV-2.
Bác sĩ Gautam Mehta.
Chuyên gia tư vấn tại.
Bệnh viện Royal Free ở Bắc London, Anh.
nơi thực hiện nghiên cứu cùng với Bệnh viện Nhi đồng Boston cho biết.
Viêm và chết tế bào là những yếu tố quan trọng của tình trạng bệnh COVID-19 nghiêm trọng.
Nghiên cứu của chúng tôi cho thấy.
Pyroptosis, sự chết tế bào theo chương trình tiền viêm bằng cách ly giải tế bào, thường là thủ phạm.
Đó là một phát hiện quan trọng vì hiện tại.
Các phương pháp điều trị COVID-19 của chúng tôi đang hướng đến virus SARS-CoV.
Hai.
Có thể nhắm vào quá trình gây bệnh.
Chúng ta có thể phát triển một phương pháp điều trị hiệu quả.
Ngay cả ở những bệnh nhân không đạt hiệu quả với vaccine COVID-19, nhóm nghiên cứu nhấn mạnh.
Cảm nhận được nguy hiểm.
Hệ thống miễn dịch bắt đầu quá trình pyroptosis trong tế bào gan.
Khi các tế bào phát nổ.
Chúng sẽ giải phóng những chất hóa học bị hệ thống miễn dịch tấn công sau đó, dẫn đến suy gan.
Có một số loại thuốc được cho là dùng để điều trị pyroptosis.
Điều trị lạm dụng rượu.
Điều trị bệnh.